Và nếu bạn đang chăm sóc một em nhỏ có nghi hoặc có thể có COVID-19.
Thì điều quan trọng là phải làm theo hướng dẫn của bác sĩ để bảo vệ cho bé và những người khác trong gia đình.
Cụ thể hơn là vấn đề này sẽ có trong phần sau của chương trình với những tư vấn từ đội ngũ y bác sĩ.
Vâng, quý vị đang theo dõi An ninh toàn cảnh. Cảm ơn đã đồng hành cùng chúng tôi trong khung giờ quen thuộc.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hải Phòng.

Điều tra vụ thi thể nam giới khoảng 40 đến 50 tuổi.
Bị trói cột vào tảng đá được phát hiện vào ngày 11 tháng 3 trong bãi ngao thuộc địa phận xã Vinh Quang, huyện Tiên Lãng.
Cơ quan công an bước đầu xác định nạn nhân trú tại huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Một băng cướp nhí gây ra 20 vụ cướp giật tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ.
Nguyễn Văn Tâm, trú tại tỉnh Bình Dương, là đối tượng cầm đầu băng nhóm chuyên dùng dao.
Bình xịt hơi cay và vật giống súng nhằm uy hiếp nạn nhân để cướp điện thoại, túi xách và nữ trang.
Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ được 7 đối tượng và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ việc.
Công an tỉnh Phú Yên đã phát hiện bắt quả tang đối tượng.
Nguyễn Hữu Lợi, trú tại phường Hòa Hiệp Bắc, thị xã Đông Hòa.
Khi đang nhận một khẩu súng màu đen tại phường Phú Lâm, thành phố Tuy Hòa.
Khám xét chỗ ở của đối tượng, cơ quan công an thu giữ 15 khẩu súng các loại, 250 viên đạn, 24 hộp đạn cao su và một còng số 8.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 15 đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó, công an huyện Nhân Trạch bất ngờ đột kích và bắt quả tang Nguyễn Phú Hoàng.
Sử dụng nơi ở của mình tổ chức cho 14 đối tượng đánh bạc ăn thua bằng tiền, thu giữ gần 31 triệu đồng.
Hai đường dây chuyên sản xuất dầu nhớt giả các thương hiệu nổi tiếng quy mô lớn.
Vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu phát hiện.
Kiểm tra hai nhà xưởng tại xã An Phước, huyện Long Thành và phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai bắt quả tang một nhóm đối tượng đang sản xuất dầu nhớt giả.
Của nhiều nhãn hiệu nổi tiếng, thu giữ nhiều tăng vật liên quan.
Trước đó, trong một cơ sở tái chế dầu nhớt thải ở một cánh đồng thuộc xã Bình Trung.
Huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, lực lượng công an cũng thu giữ khoảng 9.000 lít dầu nhất.
Đang qua sử dụng, 10.000 lít dầu thành phẩm cùng nhiều can nhựa, dụng cụ và hóa chất dùng để pha chế dầu giả.
Thưa quý vị, gần 30.000 đồng một lít xăng và câu chuyện về giá xăng dầu liên tục lập đỉnh.
Trong thời gian gần đây vẫn là chủ đề nóng trên các diễn đàn mạng.
Việc giá xăng dầu đã tác động đến việc chi tiêu.
Sản xuất kinh doanh hiện nay của người dân và doanh nghiệp. Chính vì vậy, những thông tin về các chính sách điều chỉnh nhằm hạ giá xăng dầu.
Cũng luôn được cư dân mạng quan tâm.
Cụ thể, mới đây Chính phủ đã thông qua nghị quyết về giảm 50% thuế bảo vệ môi trường với xăng dầu.
Và dự thảo nghị quyết này sẽ được Chính phủ trình lên Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào ngày hôm nay, 14 tháng 3.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng việc giảm 50% thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
Vào thời điểm này là hợp lý và cần thiết nhằm bảo đảm hoạt động.

Doanh và đời sống của người dân, đồng thời tiến tới ổn định thị trường xăng dầu.
Theo đề xuất, nếu thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu giảm 50%.
Tương ứng mức giảm đối với xăng từ 4 xuống còn 2 đồng một lít.
Dầu diesel, dầu ma rút, dầu nhờn giảm còn 1.000 đồng một lít.
Mỡ nhờn là 1.000 đồng một kg, dầu hỏa là 700 đồng một lít.
Điều này đã được cư dân mạng chia sẻ sự đồng thuận.
Và ủng hộ, bởi đây cũng được coi là một trong những giải pháp then chốt.
Giúp giảm phần nào áp lực tăng giá nhiên liệu.
Cũng như giảm hiệu ứng dây chuyền đến các mặt hàng khác.
Ủng hộ giảm thuế xăng dầu, kinh tế đang khó khăn.
Khi thực sự giá xăng dầu cao như vậy, ảnh hưởng rất lớn tới cuộc sống nhân dân.
Nhiều nước như Hà Lan, Hàn Quốc, Thái Lan đang thực hiện biện pháp giảm thuế phí.
Để kìm đà tăng sốc của giá xăng dầu.
Vì vậy việc chúng ta giảm một nửa thuế bảo vệ môi trường cũng là hợp lý.
Ủng hộ điều này.
Thiết nghĩ theo tôi, thuế môi trường đối với xăng dầu tối đa chỉ nên là 1.000 đồng.
Nhưng thôi, thời điểm này có giảm còn hơn không giảm.
Ngày 11 tháng 3, giá xăng dầu trong nước đã tiếp tục lập đỉnh.
Với xăng RON 95 đã lên sát 30.000 đồng một lít.
Xăng E5 RON 92 là 28.980 đồng.
Còn dầu diesel 25.260 đồng.
Đây là các mức giá cao nhất từ trước đến nay, với mức tăng mạnh nhất trong lịch sử.
Hiện giá xăng ở Việt Nam được cấu thành từ giá CIF nhập khẩu xăng dầu thành phẩm.
Và các loại thuế phí, lợi nhuận định mức cho doanh nghiệp.
Mỗi lít xăng, thuế phí các loại chiếm khoảng 40.
Trong đó mức thu thuế bảo vệ môi trường cố định.
Mức giảm 50% thuế bảo vệ môi trường nếu được thông qua sẽ có hiệu lực thi hành.
Kể từ ngày 1 tháng 4 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng việc áp dụng cần được triển khai kịp thời.
Không nên đợi tới thời điểm tháng 4.
Sao không giảm trong lần điều chỉnh tới?
Bởi giá xăng dầu đang tăng rất mạnh, nếu chậm trễ, nhiều doanh nghiệp sẽ không cầm cự nổi.
Từ giờ đến tháng 4, liệu giá xăng có tiếp tục tăng giá hay không?
Lúc này cần kìm hãm giá xăng dầu.
Cần rút gọn quy trình trình tự để việc áp dụng giảm thuế được nhanh hơn.
Giảm càng sớm ngày nào thì người dân càng được hưởng lợi từ giá xăng dầu.
Rõ ràng với việc giảm 50% thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
Sẽ góp phần đảm bảo hài hòa lợi ích người dân, doanh nghiệp.
Giúp giảm chi phí sản xuất, tiết kiệm chi phí tiêu dùng cho người dân.
Chia sẻ trên cộng đồng mạng, nhiều ý kiến cũng đã có những đề xuất.
Cần tính toán giảm thêm các loại thuế phí khác trong xăng dầu.
Bước đầu giảm 50% thuế bảo vệ môi trường.
Tiếp theo đây, cần nghiên cứu giảm các loại thuế khác đối với xăng dầu.
Nếu giá xăng dầu trong nước cao hơn giá nhiều nước trên thế giới.
Ngoài giảm thuế bảo vệ môi trường.
Cần tính đến giảm thuế nhập khẩu.
Cần tính đến cả các chính sách thuế khác nữa.
Dựa trên nguyên tắc vừa có lợi cho doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu.
Vừa có lợi cho người tiêu dùng và hoạt động sản xuất kinh doanh.
Giá xăng dầu đang ở mức cao kỷ lục.
Chính sách giảm 50% thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
Là điều cần thiết và đúng thời điểm.
Bạn nghĩ sao về nội dung này?
Hãy chia sẻ trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, dù mức xử phạt vi phạm hành chính về nồng độ cồn đã tăng cao.
Nhưng tình trạng tài xế điều khiển xe mô tô, xe gắn máy và ô tô vi phạm về nồng độ cồn.
Gần đây lại diễn ra phổ biến.
Chính vì vậy mà năm nay việc xử lý vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Sẽ được duy trì suốt cả năm chứ không chỉ các đợt cao điểm như trước nữa.
Vâng, và trong tiểu mục câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Là buổi ghi nhận của phóng viên chúng tôi tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, mặc dù tình hình dịch Covid-19.
Đang có những diễn biến phức tạp, tuy nhiên để đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến huyện.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông tại đây vẫn tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Trong đó đặc biệt chú trọng đến những lỗi vi phạm gây nên tai nạn giao thông.
Đó là kiểm tra về nồng độ cồn.
Thực hiện kế hoạch kiểm tra nồng độ cồn đối với.
Người điều khiển phương tiện.
Bây giờ công an huyện Mộc Châu sẽ tiến hành kiểm tra nồng độ cồn nhé.
Anh có sử dụng rượu bia gì không?
Thổi một hơi dài đều nhé, không ngắt quãng.
Khi nào tôi bảo dừng thì dừng nhé.
Nữa, nữa, nữa, nữa, nữa, nữa, nữa, nữa.
Kết quả của anh là 0,043 nhé.
Anh Hoàng Minh Tùng ạ.
Đối với mức nồng độ cồn của anh là vi phạm theo nghị định.
Theo nghị định 100 dưới 0,25.
Nồng độ cồn anh sẽ bị phạt từ 2 đến 3 triệu đồng.
Đồng thời sẽ bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe.
Từ 10 đến 12 tháng.
Em cũng chỉ đi ăn sinh nhật rồi uống một lon bia thôi.
Chứ phạt này em phải cố gắng rút kinh nghiệm.
Hứa lần sau tham gia giao thông không uống rượu bia đấy.
Nữa nữa nữa, thổi mạnh lên.
Kết quả của em là 0,366.
Kết quả này là kết quả ở mức trung bình.
Là vượt quá 0,25 đến dưới 0,4 nhé.
Tại hôm nay đi làm về xong rồi trong hội cùng đi làm cùng nhau ấy.
Cùng liên hoan chỉ uống mấy chén rượu thôi.
Trên đường về cũng tưởng nhà gần.
Thế là tình cờ gặp anh cảnh sát giao thông.
Thổi nên là lên.
Việc lái xe sử dụng rượu bia luôn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Và đây cũng là nguyên nhân của nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Do đó tăng cường công tác kiểm tra trên các tuyến giao thông.
Áp dụng các biện pháp như xử phạt hành chính nặng.
Cho đến giữ giấy phép lái xe của các lái xe vi phạm là hết sức cần thiết.
Đối với người điều khiển phương tiện.
Khi mà phát hiện thấy cái tổ công tác thực hiện nhiệm vụ.
Thì đa phần những người mà đã sử dụng rồi.
Thì người ta thường quay đầu xe.
Hoặc là khi đến gần tổ công tác.
Thì ta không chấp hành hiệu lệnh của giao thông.
Và một số người điều khiển phương tiện.
Khi đã sử dụng rượu bia rồi thì.
Người ta lấy cái cớ là viện vào là đang có dịch.
Người ta không chấp hành yêu cầu kiểm tra về nồng độ cồn của lực lượng cảnh sát giao thông.
Khi mà lực lượng cảnh sát giao thông kiểm tra phát hiện có cồn.
Chúng tôi cương quyết lập biên bản.
Dù mức xử phạt vi phạm hành chính về nồng độ cồn đã tăng cao.
Nhưng tình trạng tài xế điều khiển xe mô tô, xe gắn máy.
Và ô tô vi phạm về nồng độ cồn gần đây lại diễn ra phổ biến.
Vì vậy năm nay, việc xử lý vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Sẽ được duy trì suốt cả năm.
Chứ không chỉ ở các đợt cao điểm như trước.
Tiếp tục một câu chuyện liên quan đến vấn đề giao thông.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Có ý nghĩa lớn đến bảo vệ quyền con người.
Trước hết là quyền được an toàn về tính mạng, sức khỏe.
Tài sản của mọi người khi tham gia giao thông.
Vì suy cho cùng, mục tiêu cần đạt được của trật tự an toàn giao thông.
Là thiết lập và thúc đẩy trạng thái tham gia giao thông của mọi người.
Có nề nếp, kỷ cương, trật tự, an toàn, có văn hóa.
và hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do các vụ tai nạn giao thông gây ra.
Qua đó góp phần trực tiếp bảo vệ, bảo đảm quyền con người.
Trong hoạt động giao thông đường bộ.
Vâng, và đây cũng chính là mục tiêu, là cách tiếp cận của Bộ Công an.
Khi mà chủ trì xây dựng soạn thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Việc tiếp cận quyền con người trong xây dựng hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Có ý nghĩa như thế nào?
Quyền con người thì cần được cụ thể, đảm bảo ra sao?
Trong lĩnh vực trật tự an toàn giao thông.
Đây sẽ là nội dung của Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Với những phân tích và góc nhìn của Phó Giáo sư Tiến sĩ Tường Duy Kiên.
Viện trưởng Viện Quyền Con Người, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Đầu tiên ạ, xin cảm ơn đồng chí viện trưởng đã dành thời gian tham gia.
Trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa đồng chí ạ, đồng chí.
Có thể cho biết một cách cụ thể hơn.
Hiện nay thì việc bảo vệ và bảo đảm quyền con người.
Thì đang được quy định cụ thể như thế nào?
Ở trong hiến pháp cũng như là pháp luật Việt Nam ạ?
Tôn trọng, bảo vệ, bảo đảm quyền con người.
Hiện nay là một trong những cái nội dung rất quan trọng của hiến pháp.
Năm 2013, điều này đã được thể hiện rõ.
Là cái chương thứ hai của hiến pháp.
Là cái chương quy định về quyền con người.
Quyền và nghĩa vụ của công dân.
Đã quy định một loạt các cái quyền của con người.
Và cái nghĩa vụ trách nhiệm của nhà nước.
Phải tôn trọng, công nhận, tôn trọng, bảo vệ, bảo đảm.
Quyền con người.
Trong các quyền con người được quy định trong hiến pháp.
Thì có một cái quy định rất quan trọng.
Đó là cái quyền được sống.
Rồi là cái quyền mà được bảo đảm an toàn về tính mạng.
Danh dự sức khỏe của người dân.
Nói chung của mọi người.
Đấy là những cái quyền mà đặt ra cái nghĩa vụ trách nhiệm của nhà nước.
Trong cái việc bảo đảm bảo vệ cái quyền được sống.
Quyền an toàn tính mạng sức khỏe.
Danh dự nhân phẩm của con người.
Và như vậy thì tham gia giao thông.
Thì cái điều quan trọng nhất là cái an toàn giao thông.
Để an toàn giao thông.
Nó liên quan trực tiếp đến tính mạng sức khỏe của con người.
Chúng ta biết là trong thời gian vừa qua.
Thì có thể nói là cái tai nạn giao thông ở Việt Nam.
Là một trong những nước mà tai nạn giao thông nó rất lớn.
Trung bình hàng năm mà cứ khoảng độ 10.000 người chết.
Thì cái con số đấy là nó khủng khiếp.
Tất nhiên trong một vài năm trở lại đây.
Thì con số đó nó đã giảm đi.
Nhưng mà giảm đi gì thì giảm đi.
Con số lượng mà hàng nghìn người chết trong hàng năm.
Thì rõ ràng là cái tính mạng sức khỏe.
Của cái người tham gia giao thông là không được bảo đảm.
Và điều đó là chúng ta các cơ quan chức năng.
Phải lưu ý cái này để làm sao mà.
Chúng ta đảm bảo được.
Cái quyền của mọi người tham gia giao thông được an toàn.
Thưa ông, từ góc độ tiếp cận là phải đảm bảo được.
Quyền con người và đảm bảo vấn đề an ninh con người.
Thì Bộ Công an cũng đã chủ trì xây dựng luật.
Trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Và ở đó thì hướng tới cái mong muốn.
Là có thể xây dựng được một môi trường.
Mà ở đó người tham gia giao thông.
Có thể được đảm bảo an ninh an toàn.
Giảm thiểu thấp nhất những cái thiệt hại do tai nạn.
Có thể gây ra. Ông đánh giá như thế nào?
Về cái góc tiếp cận này.
Và trong cái quá trình mà chúng ta hoàn thiện.
Pháp luật, việc tiếp cận quyền con người.
Thì sẽ có ý nghĩa và vai trò ra sao ạ?
Rõ ràng là cái quyền được sống.
Quyền an toàn về tính mạng sức khỏe.
Khi tham gia giao thông là một trong cái quyền.
Mà nó là hàng đầu của con người rồi.
Cho nên cái việc mà Bộ Công an triển khai.
Tách cái quy định.
Về vấn đề bảo vệ.
Về cái trật tự an toàn giao thông ra khỏi.
Cái luật giao thông là đối với tôi là tôi rất là ủng hộ.
Cái đó. Và như vậy là cái luật giao thông.
Quy định cơ bản về vấn đề kết cấu giao thông thôi.
Còn cái trật tự bảo đảm.
Về an toàn giao thông đường bộ.
Nên tách ra và tách ra như vậy.
Thì chúng ta cần phải cái tiếp cận.
Cái quyền con người. Đây là cái sự.
Tham gia giao thông là quyền của tất cả mọi người rồi.
Nhưng mà cái trách nhiệm của các cơ quan nhà nước.
Để làm sao là giao thông được an toàn.
Giao thông là thông suốt.
Và tất cả mọi người là được an toàn.
Và an toàn như vậy thì nó có liên quan đến.
Trách nhiệm của các cơ quan nhà nước.
Như vậy trách nhiệm này nó đòi hỏi là.
Phải quy định rất cụ thể.
Là ai là cái cơ quan có trách nhiệm.
Chính trong cái việc bảo đảm an toàn giao thông.
Để mà mọi người người ta tham gia.
Giao thông là người ta thấy người ta.
An tâm là được các cơ quan nhà nước bảo đảm.
Bảo vệ cho người ta. Thưa ông ạ, như chúng ta đã thấy.
Là việc tiếp cận quyền con người trong xây dựng.
Hoàn thiện pháp luật thì có ý nghĩa rất lớn và rất.
Quan trọng. Thế nhưng mà để việc này.
Có thể được cụ thể hóa một cách chặt chẽ.
Ở trong luật thì cần phải dựa trên.
Những cơ sở và dựa trên những căn cứ như thế nào?
Về vấn đề này thì ông có thể tiếp tục.
Có thêm những phân tích ạ. Cái cơ sở mà.
Cách tiếp cận quyền con người trong xây dựng.
Cái luật này thì trước hết nó có một loạt.
Các cái quy phạm mà chúng ta cần phải làm.
Một là cái quy phạm mang tính chất phòng ngừa.
Phòng ngừa ở đây là để làm gì? Để mà.
Phòng ngừa cái.
Xảy ra tai nạn hay là phòng ngừa.
Cái vi phạm. Thế thì đầu tiên là.
Vấn đề các cái kết cấu giao thông.
Thì cái này nó liên quan trực tiếp đến cái luật giao thông.
Đường bộ. Cái thứ hai là cái phòng ngừa.
Để làm sao là tất cả mọi người tham gia giao thông.
Là phải trên cơ sở các quy định của pháp luật.
Để tuân thủ các quy định của pháp luật.
Thì các quy định pháp luật là phải rõ ràng.
Một là về phía cái người tham gia giao thông.
Là người ta phải quy định là cái quyền.
Của người ta được tham gia giao thông thì.
Có những các cái quyền gì theo các quy định của hiến pháp.
Và pháp luật, và đặc biệt trong lĩnh vực.
Về an toàn giao thông. Cái thứ hai là.
Cái nghĩa vụ của người tham gia giao thông.
Người ta cũng phải rõ ràng về các cái nghĩa vụ.
Của người ta. Đấy là về phía những.
Người tham gia giao thông, còn phía các cơ quan nhà nước.
Có trách nhiệm thì chúng ta phải quy định.
Rất cụ thể. Từ góc độ tiếp cận này.
Thì khi mà xây dựng luật.
Bộ Công an cũng đã rất chú trọng và ở đó.
Thì cũng đã có những quy định rất cụ thể.
Và ưu tiên đối với những.
Người già, trẻ em với.
Những người yếu thế ở trong xã hội.
Ông đánh giá như thế nào về vấn đề này ạ?
Việc đảm bảo quyền con người ở đây được thể hiện ra sao ạ?
Đúng là cái tiếp cận.
Quyền con người thì quyền con người.
Bảo đảm cho tất cả mọi người nhưng mà.
Chúng ta phải có cái ưu tiên.
Bởi vì cái này là theo các quy định không chỉ là.
Các cái quy định quốc tế đâu mà.
Cả các cái quy định của Việt Nam chúng ta đã thể hiện.
Rất rõ rồi. Thế người tham gia giao thông thì.
Rõ ràng là một cái thứ nhất là đối với trẻ em.
Thì chúng ta làm sao phải có các.
Quy định để bảo đảm bảo vệ trẻ em khi tham gia giao thông.
Cái thứ hai là đối với lại.
Phụ nữ mà phụ nữ.
Mang thai chẳng hạn đấy, mà mang thai.
Nhất là những cái người mà sắp đến cái kỳ sinh.
Tôi thấy ví dụ như là có những.
Gương rất tốt đối với lực lượng cảnh sát.
Có những cán bộ chiến sĩ thậm chí.
Đỡ đẻ luôn khi mà.
Chị em phụ nữ mà đang gặp khó khăn.
Hoặc là đường nó tắc như thế này.
Thì bây giờ là lực lượng cảnh sát giao thông giúp đỡ.
Những cái người đấy như nào. Thế rồi là đối tượng.
Cái người cao tuổi, cái người già.
Và đặc biệt đó là vấn đề người khuyết tật.
Khi tham gia giao thông.
Thì cái này chúng ta phải quy định rất rõ.
Trong các quy định của luật.
Để làm sao là phải được ưu tiên.
Hai nữa là đã ưu tiên rồi thì.
Trách nhiệm của những cái người mà.
Có trách nhiệm bảo vệ, bảo đảm người ta.
Ở trên các cái tuyến phố, các cái tuyến đường.
Là phải quy định rõ luôn. Đấy, chứ còn.
Nếu mà chúng ta không quy định thì những cái tấm gương.
Kia mới chỉ là vấn đề đạo đức thôi. Còn.
Nếu mà quy định là.
Lực lượng cảnh sát hoặc là lực lượng y tế.
Hoặc là các lực lượng nào đó.
Là phải có trách nhiệm là giúp đỡ.
Có cái trách nhiệm là để bảo vệ những cái người mà.
Yếu thế khi tham gia giao thông.
Thì cái đó nó phù hợp rất tốt đối với truyền thống.
Của dân tộc ta. Vâng ạ, như đồng chí.
Vừa chia sẻ, đồng chí ủng hộ việc.
Là chúng ta sẽ xây dựng những luật.
Chuyên ngành, điều chỉnh những lĩnh vực riêng.
Giao thông đường bộ và trật tự an toàn giao thông.
Đồng chí có thể cho biết là khi mà chúng ta.
Có những luật chuyên ngành điều chỉnh.
Riêng từng đối tượng, từng lĩnh vực như thế.
Thì công tác quản lý nhà nước sẽ.
Có những cái thuận lợi và sẽ có được những.
Chuyển biến như thế nào ạ? Thì rõ ràng là.
Cái luật về an.
Giao thông đường bộ thì như vậy.
Người ta chỉ nghĩ đến cái đó là cái mà.
Thuộc về kết cấu hạ tầng.
Nhưng mà kết cấu hạ tầng rồi thì tốt rồi.
Nhưng mà cái quan trọng để đảm bảo.
Thông suốt thì chính là cái bảo đảm trật tự.
Trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Cho nên cái việc hai cái nội dung, cái đối tượng điều.
Nó liên quan đến nhau. Nhưng mà.
Hoàn toàn nó là khác nhau, một cái là kết cấu.
Cơ sở hạ tầng và một cái là những vấn đề mà.
Để bảo đảm cái an toàn trật tự.
Cho nên cái việc tách nó ra là đối với.
Chúng tôi nghiên cứu, chúng tôi rất là ủng hộ cái đó.
Thưa đồng chí Viện trưởng ạ, trong các cái
Nghiên cứu của mình thì đồng chí cũng đánh giá.
Và cho rằng là hiện nay thì không chỉ là.
Tiếp cận quyền con người trong việc đưa ra.
Các quy định để bảo vệ những người yếu thế ở trong.
Mà chúng ta cũng cần phải có những cái quy định.
Chặt chẽ hơn trong vấn đề giải quyết.
Các vụ tai nạn giao thông. Đồng chí có thể.
Phân tích cụ thể hơn về vấn đề này.
Và cho biết là hiện nay luật trật tự an toàn.
Giao thông đã giải quyết và đưa ra.
Được những cái vấn đề này như thế nào ạ?
Trong dự thảo luật.
Thì cũng đã có các cái quy định liên quan đến.
Xử lý những cái hậu quả, ví dụ như là.
Về vấn đề tai nạn giao thông rồi.
Trong luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Cái mà phức tạp nhất mà chúng ta không mong muốn ấy.
Đó là cái người tham gia giao thông.
Là người ta bị tai nạn.
Thế thì tiếp cận quyền ở đây là chúng ta làm sao là.
Bảo đảm bảo vệ cái quyền của.
Cái người mà bị nạn.
Tức là nạn nhân khi tham gia giao thông mà bị.
Thì cái đó là đương nhiên.
Thì ngoài cái tính mạng sức khỏe.
Thế rồi là tài sản.
Thế rồi là thông tin cá nhân của người ta.
Đặc biệt đó là vấn đề chăm sóc sức khỏe người ta.
Làm sao để mà kịp thời.
Thế thì cái trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ.
Trên các cái tuyến giao thông.
Là như nào và đặc biệt đó là vấn đề.
Về chăm sóc y tế.
Tức là đưa đến cái khám chữa bệnh.
Kịp thời thì trong cái này thì.
Nó cũng đã có rồi, nhưng mà theo quan điểm.
Chúng tôi là nên phải quy định rõ hơn.
Tức là toàn bộ cái chuyện mà anh.
Xử lý hậu quả đối với.
Các cái vụ tai nạn giao thông.
Thế rồi đặc biệt đó là các cái cơ quan phối hợp.
Trong cái việc mà bảo vệ, bảo đảm.
Cái chỗ mà.
Hiện trường thế rồi là xử lý.
Hậu quả nó đối với những cái người mà tai nạn.
Mà phải đi cấp cứu.
Thì tôi nghĩ là cái đó là chúng ta phải quy định rõ hơn.
Cụ thể hơn ở trong luật.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí Viện trưởng đã dành thời gian tham gia chương trình.
Và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ.
Rất cụ thể vừa rồi ạ.